Mưa lớn kéo dài tại Nam Trung Bộ vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp, đã khiến cho nhiều hồ chứa nước của các địa phương lâm vào tình trạng nguy cấp.
Buộc phải tăng cường xả lũ, khiến đời sống của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Tại Quảng Nam, việc xả lũ từ các công trình thủy điện cùng với nước thượng nguồn đổ về đã làm cho nhiều vùng trũng ở Hạ Du và phố cổ Hội An bị ngập sâu trong nước.
Nhiều nơi ngập đến 1,5 mét, gây ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân và du khách.
Từ ngày 11 đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã xảy ra mưa lớn trên diện rộng.
Để điều tiết lũ bảo vệ công trình, nhiều hồ thủy điện trên địa bàn đã đồng loạt xả lũ, làm nhiều vùng trũng ở ven sông Vu Gia, Thu Bồn bị ngập sâu nước.
Theo ghi nhận tại thành phố Hội An sáng ngày 15 tháng 12, lũ đã đạt trên báo động 3 và có thể tiếp tục dâng cao.
Nhiều tuyến đường trong phố cổ ngập sâu, trong đó đoạn đường Nguyễn Thái Học ngập đến 1,5 m và đoạn đường Bạch Đằng ngập 1 m.
Khiến cho việc đi lại sinh hoạt buôn bán của người dân gặp khó khăn.
Mưa lũ cũng đã làm cho một số khu dân cư và các tuyến đường giao thông tại các xã như Cẩm Kim, Cẩm Thanh, Cẩm Nam, phường Thanh Hà và khu vực chợ Hội An đều bị ngập sâu và chia cắt.
Khiến việc mua bán của tiểu thương và người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Trước tình hình lũ lên nhanh và diễn biến phức tạp, Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An đã chỉ đạo các xã phường vùng ven trũng thấp.
Thông báo cho người dân phòng tránh, cử lực lượng hỗ trợ người dân dọn dẹp, vận chuyển đồ đạc lên vùng cao giáo.
Đồng thời triển khai nhiều biện pháp ứng phó nhằm bảo đảm tính mạng, tài sản của người dân địa phương và du khách.